Phạm nhân, mà còn giúp họ hiểu nhiều hơn, thấm thía hơn những giá trị của cuộc sống, giá trị của lao động. Bên cạnh đó, thông qua những cuốn sách, những tờ báo đã giúp những phạm nhân có được nhận thức đúng đắn, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật và quy chế nội quy của trại giam.
Nhiều phạm nhân đã nhận thức được tội lỗi do mình gây ra và biết ăn năn hối cải và rất tích cực trong học tập và cải tạo.
Được hội đồng cán bộ và ban giám thị tạo điều kiện cho có tủ sách ở trong buồng giam thì chúng tôi có thêm hiểu biết.
Thêm có những kiến thức để giúp cho công việc cải tạo, chúng tôi sớm được hòa nhập với cộng đồng, trở thành con người có ích cho xã hội.
Cán bộ chuyên môn về cán bộ giáo dục đã giao cho tôi phụ trách cái tủ sách trong buồng giam.
Mỗi phạm nhân sẽ đều được có quyền đọc sách báo để tìm hiểu thêm về kiến thức và những thông tin ngoài xã hội.
Mỗi phạm nhân sau khi đọc xong thì đều phải có cái trách nhiệm giữ gìn, bảo quản sách để tất cả phạm nhân ngoài cái giờ lao động, học tập, đi cải tạo về.
Thì có thời gian để đọc sách báo, tìm hiểu thêm về kiến thức, hiểu thêm về những cái tin tức mới ở ngoài xã hội và còn.
Chúng tôi còn được viết thư về cho gia đình.
Con gái của mẹ. Đã lâu rồi mẹ không viết thư cho con.
Hôm trước bà ngoại đến thăm và nói con học rất giỏi.
Vậy là thêm một mùa xuân nữa mẹ không ở gần con.
Mẹ không thể giúp gì được cho con nữa.
Chỉ mong rằng con hãy cố gắng vì mẹ. Mẹ biết rằng không có mẹ con sẽ vất vả nhiều.
Với các con, lời xin lỗi thì nói rất nhiều rồi. Chỉ mong rằng qua một năm thì các con lại lớn khôn, lại trưởng thành hơn để giúp đỡ ông bà.
Các con học thật giỏi để có một tương lai thật tốt.
Để sau này sẽ không bị vấp ngã.
Đi theo con đường của mẹ. Một mùa xuân mới thì mẹ hy vọng rằng là các con sẽ có thêm một tuổi mới, sẽ có một cuộc sống mới, sẽ vui hơn, hãy quên hết những cái chuyện buồn mà mẹ đã đưa đến cho các con.
Chỉ vì không vượt qua được những cám dỗ của đồng tiền mà Nguyễn Thị Hiền, sinh năm 1981.
Một giáo viên dạy thanh nhạc.
Đã vi phạm pháp luật.
Để rồi 2018 thì phải đối mặt với bản án chung thân cho tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thị Hiền chỉ còn biết ngậm ngùi tiếc nuối khi đã đánh mất tất cả.
Giờ đây đối với Hiền chỉ là bốn bức tường giam lạnh lẽo cùng với những ước mơ và hoài bão của tuổi trẻ chưa thực hiện được.
bây giờ cuộc sống của tôi thì bây giờ cũng tạm ổn
Sống thì bây giờ thì nhìn để phấn đấu về các con và bố mẹ già.
Để nhận, mong là cải tạo thật tốt để sao là được hưởng sự khoan hồng của nhà nước và pháp luật.
Trong những năm vừa qua, nhiều chính sách của Đảng và Nhà nước.
Giúp cho người đang chấp hành án cải tạo có điều kiện nâng cao đời sống vật chất.
Cũng như tinh thần trong trại cải tạo và giáo dưỡng.
Đội văn nghệ của trại giam Ngọc Lý được thành lập.
Từ năm 2000.

Thành viên trong đội vẫn lao động bình thường như các phạm nhân khác.
Buổi chiều họ mới tập hợp lại để luyện tập.
Mặc dù là đội văn nghệ không chuyên với tất cả các thành viên đến từ những vùng quê khác nhau.
Nhưng có chung niềm đam mê là ca hát và cháy hết mình trên sân khấu.
Các tiết mục đều có kịch bản, có chương trình.
Và trong đó có khá nhiều tiết mục tự biên tự diễn.
Mỗi một chương trình đều có chủ đề riêng, phù hợp.
Qua đó mang đến nguồn động viên an ủi lớn lao đối với các phạm nhân đang chấp hành án tại đây.
Ngoài cái việc là lao động học tập cải tạo.
Chúng tôi còn tổ chức cho phạm nhân hoạt động phong trào thể dục thể thao.
Trong các cái dịp lễ Tết và ngày thứ Bảy, Chủ nhật.
Đặc biệt là tổ chức cho các đội phạm nhân thi đấu phong trào thể dục thể thao.
Với nhau giữa các đội với các đội và các buồng với các buồng.
Và trại đã thành lập cái tổ văn nghệ để phục vụ cho phạm nhân trong các cái dịp lễ Tết.
Và những cái ngày truyền thống của đơn vị.
Tạo được cho cái phạm nhân cái không khí vui tươi lành mạnh và phấn khởi yên tâm trong cái quá trình cải tạo ở đây.
Ước mơ bước tiếp con đường nghệ thuật của phạm nhân Nguyễn Thị Hiền tưởng chừng như đã tắt thì nhận được sự quan tâm của ban giám thị và trở.
trong các dịp lễ tết và ngày thứ bảy chủ nhật
đặc biệt là tổ chức cho phạm nhân hoạt động phong trào thể dục thể thao
trong các dịp lễ tết và những ngày truyền thống của đơn vị

Ở sân khấu bên ngoài. Trong đội văn nghệ trại giam Ngọc Lý, phạm nhân Nguyễn Thế Hiệp.
ước mơ bước tiếp con đường nghệ thuật của phạm nhân nguyễn thị hiền

Đã được cải thiện rõ rệt. Khi tham gia vào đội văn nghệ thì trước hết là khi đến trại thì các cán bộ chuyên.
được biểu diễn trên sân khấu được làm những điều mà mình yêu thích